Tính thuế. Quy định này là một công cụ để quản lý hiện tượng chuyển giá có thể xảy ra tại các tập đoàn kinh tế đa quốc gia và các doanh nghiệp liên kết, gây thất thu ngân sách. Tuy nhiên, với các doanh nghiệp trong nước, những doanh nghiệp không có giao dịch xuyên quốc gia, điều khoản này ngay lập tức khiến các doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề khi áp dụng từ mùa thuế.
Hiệp hội cũng nhận được rất nhiều ý kiến từ hội viên là các thành viên, đặc biệt là các cái doanh nghiệp lớn hoạt động theo cái mô hình tập đoàn kinh tế cũng như là công ty cổ phần.
Thì có nêu ý kiến, tức là nhiều các khó khăn vướng mắc trong cái việc thực hiện cái Nghị định 20 về quản lý thuế trong các cái giao dịch liên kết.
Và đặc biệt là các cái tại cái khoản 3 điều 8 của Nghị định 20 về khống chế cái trần lãi vay trong cái việc xác định cái thu nhập chịu thuế.
Thì đây là một trong những khó khăn.
Rất là lớn đối với cả các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp bất động sản.
Với cái nguồn vay lớn và cũng như là cái chi phí lãi vay cũng rất là lớn.
Liên quan tới việc mà áp dụng 20% của lợi nhuận thuần cộng với cả chi phí lãi vay và chi phí khấu hao.
Thế thì nhiều doanh nghiệp và đặc biệt là cái lĩnh vực bất động sản chẳng hạn.
Thì họ cũng đã có rất là nhiều những cái công văn hay là câu hỏi về việc rằng là nếu mà họ theo mô hình công ty mẹ con.
Như thế thì là có được là cấn trừ cái chi phí.
Cũng như thu nhập về lãi vay hay không, bởi vì trong rất là nhiều trường hợp thì công ty mẹ đi vay các ngân hàng thương mại.
Và theo đó thì công ty mẹ cho các công ty con vay lại.
Thế thì chính vì theo như cái quy định của mình thì công ty mẹ đã vừa phải nộp thuế trên cái thu nhập về lãi tiền vay.
Vừa là cái chi phí lãi vay bị khống chế.
Trong khi đó thì các công ty con là cũng bị khống chế ở cái mức là 20%, thì đấy cũng là một cái bất cập.
Trong kiến nghị gửi Bộ Tài chính.
Về các bất cập của việc khống chế chi phí lãi vay được trừ tại Nghị định 20.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam nêu rõ, trong trường hợp phải áp dụng quy định này tại EVN và các đơn vị thành viên.
Các tổng công ty phát điện phát sinh số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp tăng rất lớn.
Cụ thể, EVN Genco 1 nộp thuế thu nhập doanh nghiệp tăng khoảng 339 tỷ đồng, EVN Genco 3 tăng khoảng 212 tỷ đồng.
Nhìn chung các doanh nghiệp đi vay vốn rất là nhiều.
Thậm chí có những cái lúc mà.
Thống kê nên là đến 70-80% là nguồn vốn ngân hàng, chưa nói là còn vay một nguồn vốn khác.
Chẳng hạn như vay cán bộ nhân viên, vay doanh nghiệp khác phát hành trái phiếu.
Đặc biệt là một số cái doanh nghiệp mà mới thành lập không có vốn.
Những doanh nghiệp bất động sản thì là điển hình là phải đi vay vốn rất là nhiều.
Trong trường hợp này thậm chí là tập đoàn điện lực có lẽ là không liên quan gì đến giao dịch chuyển giá.
Nhưng cuối cùng cũng bị loại trừ cái chi phí hợp pháp lại đến hàng nghìn tỷ.
Thì rõ ràng là không phải là câu chuyện của cá biệt nữa.
Và không phải là cái câu chuyện xử lý để nhằm mục đích là chống chuyển giá nữa.
Mà nó ảnh hưởng đến cái hoạt động sản xuất kinh doanh bình thường nhất.
Hợp lý, hợp pháp nhất của doanh nghiệp rồi.
Tổng công ty lắp máy Việt Nam Lilama cũng đã có văn bản gửi Bộ Tài chính cho biết.
Doanh nghiệp đã phải chịu tác động lớn, tiêu cực đến kết quả kinh doanh.
Tại hội nghị đối thoại về chính sách và thủ tục hành chính thuế hải quan năm hai nghìn mười chín.
Tập đoàn Vingroup và một số đơn vị.
Cũng đã đề cập đến những khó khăn khi áp dụng quy định khống chế 20.
Ghi nhận ý kiến của các doanh nghiệp thành viên.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam đã có văn bản đề nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Cân nhắc về quy định khống chế chi phí lãi vay trong Nghị định 20.
Trên tinh thần tôn trọng quyền tự do kinh doanh và tạo lợi nhuận tối đa cho doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn.
Cụ thể là khoản 3 điều 8 đã điểm trúng vào vấn đề cốt tử của các doanh nghiệp hoạt động.
Trong lĩnh vực bất động sản đó là vốn.
Vấn đề căn bản là quy định này được đưa ra áp dụng trong khi thị trường vốn của Việt Nam.
Còn rất thiếu những công cụ hỗ trợ cho doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh.
Hiện các doanh nghiệp bất động sản đang dựa vào hai nguồn vốn chính là nguồn vốn tín dụng ngân hàng.
Và nguồn vốn huy động từ khách hàng.
Trong đó, doanh nghiệp rất cần nguồn vốn tín dụng ngân hàng để thực hiện dự án cho đến thời điểm đủ điều kiện huy động vốn từ khách hàng.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước đang thực hiện lộ trình kiểm soát tín dụng đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro như bất động sản, chứng khoán.
Theo nhận định của Horea, doanh nghiệp bất động sản này sẽ càng khó tiếp cận hơn với nguồn vốn tín dụng ngân hàng.
Qua thời gian ngắn áp dụng thì thấy rất là nhiều cái bất cập vì là cái tỷ lệ như vậy nó sẽ gây khó khăn rất lớn cho doanh nghiệp.
Khi mà cái nhu cầu vay vốn là rất lớn và chính đáng và cần thiết mà hợp pháp hợp lệ.
Nhưng cuối cùng thì lại vì cái giới hạn của nghị định thì lại trở thành là không được tính chi phí.
Thì đấy là một cái điều cần phải xem xét để thay đổi.
Còn nếu như trường hợp mà doanh nghiệp có dấu hiệu chuyển giá, có dấu hiệu sai phạm, có dấu hiệu trốn thuế.
Thì áp dụng cái tỷ lệ đấy thậm chí thấp hơn cũng không vấn đề gì.
Nhưng trong trường hợp này thì tôi cho rằng là có lẽ là cái quy định không rõ ràng.
Và cái hiểu, cái áp dụng là nó có một cái sự nhầm lẫn.
Hiện nay thì một số cái chính sách của ngân hàng là hạn chế cái hạn mức vay cho bất động sản xuống.
Để đảm bảo cái an toàn về tài chính.
Tuy nhiên là cộng với cái nghị định 20 này mà ra đời.
Thì tôi cho rằng là cái số vốn vay của các cái doanh nghiệp ấy lập tức là sẽ giảm.
Bởi vì cái này nó sẽ hạn chế cái rủi ro.
Nhưng đồng thời là cái số mà doanh nghiệp mà vay nhiều cũng sẽ ít đi.
Cho nên là cái này tôi cho là năm 2019 hai cái này nó sẽ tác động lẫn nhau.
Chắc chắn là về cái chỗ tài chính ngân hàng ấy, chắc là phải đi tìm khách đấy.
Chứ cũng không phải là sẽ còn nhiều khách nữa.
Theo đánh giá của tiến sĩ Võ Trí Thành, thực thi Nghị định 20.
Mục đích chống chuyển giá đối với doanh nghiệp FDI là không đạt.
Mà cơ bản là gây khó khăn cho doanh nghiệp Việt.
Chúng ta thấy là cái nghị định đem lại rất nhiều khó khăn.
Cái thứ nhất là khó khăn cho quá trình sản xuất kinh doanh, đầu tư của doanh nghiệp.
Cái thứ hai là cái mà chúng ta đang muốn mà rất nhiều đã nói, tức là.
Doanh nghiệp Việt khó lớn, ông nhỏ thì khó lớn lên.
Mà ông lớn thì coi như là khó lớn nữa.
Cái thứ ba nó có một cái vấn đề rất quan trọng.
Tức là vấn đề khuyến khích đổi mới sáng tạo.
Đối với các doanh nghiệp mà làm về nhà ở xã hội.
Thì cái ảnh hưởng của nó còn lớn hơn nhiều.
So với cái doanh nghiệp làm thương mại bình thường.
Nói nôm na thì người ta nói trời mưa thì đất chịu.
Tất cả chi phí, tất cả giá thành vào.
Thì thương mại sẽ được hóa giải.
Nhưng đối với các doanh nghiệp mà nhà ở xã hội.
Với cái việc mà thanh tra kiểm tra.
Và các quy định về mức chi phí.
Thì như vậy cụ thể sau khi cái gói 30.000 tỷ mất đi.
Hiện nay chưa có chính sách gói nào mới.
Thì các doanh nghiệp về làm về nhà ở xã hội.
Thì như vậy phải vay với lãi suất thương mại.
Thì như vậy cái thứ hai nhưng mà lại bị khống chế.
Bởi cái mức trần 20% và bởi phải khống chế với cái việc là.
Cái lợi nhuận là 10%.
Như vậy thì nó vô tình là nó sẽ làm hạn chế.
Cái sự phát triển của các cái đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Thực thi pháp luật có những bất cập vướng mắc.
Đó là do chất lượng của công tác làm luật.
Trong quá trình dự thảo Nghị định 20.
Nhiều đơn vị có liên quan đến lĩnh vực thuế.
Như Hội Tư vấn Thu đã có ý kiến đóng góp.
Nhưng chưa được đánh giá, ghi nhận đầy đủ.
Cái thứ nhất, đối với cái đầu tư nước ngoài.
Họ có cái quan hệ.
Bên ngoài biên giới, họ vay của công ty mẹ.
Công ty con hoặc thông qua một cái ngân hàng.
Là cái việc để khống chế đấy là hợp lý.
Nhưng mức khống chế là tỷ lệ bao nhiêu là một vấn đề.
Cái thứ hai là đối tượng khống chế là của ai.
Của xuyên biên giới hoặc là của liên kết là vấn đề thứ hai.
Cái thứ ba nữa là gì?
Đối với các cái doanh nghiệp thuần Việt.
Mà đặc biệt đối với doanh nghiệp kinh doanh bất động sản.
Và các doanh nghiệp kinh doanh khai thác khoáng.
Là không được ưu đãi thuế thu nhập doanh nghiệp.
Và tất cả nếu như chỉ trong lãnh thổ Việt Nam.
Không ưu đãi thuế thu nhập doanh nghiệp.
Chỉ có một thuế suất thuế thu nhập doanh nghiệp cơ bản là 20%.
Thì cái vấn đề chuyển giá mang đến cái mục tiêu là.
Chuyển dịch lợi nhuận là hầu như là không có.
Không thể phủ nhận bản thân các doanh nghiệp cũng có lỗi.
Khi không quan tâm đầy đủ, không chủ động tham gia vào quá trình góp ý.
Xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Liên quan đến công tác quản lý nhà nước.
Lĩnh vực sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp mình.
Rất tiếc các doanh nghiệp chúng ta thường rất là thờ ơ.
Với các cái nghị định với thông tư chả đọc gì cả.
Góp ý cái lúc người ta đang chuẩn bị ban hành thì không.
Đến lúc nó ban hành rồi thì mới bắt đầu lại kêu.
Và không chỉ bất cập về nội hàm của quy định.
Phương thức, lộ trình thực thi cũng đã góp phần tạo nên.
Những tác động không tốt đến hoạt động của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp thiếu thời gian chuẩn bị, thích nghi.
Và có những điều chỉnh cho phù hợp.
Cái thứ nhất là về cái.
Thời gian thực hiện nghị định.
Đúng là quá gấp, nó thiếu lộ trình.
Chính phủ ban hành tháng 2.
Hiệu lực mùng 1 tháng 5.
Nhưng mà thông tư hướng dẫn của chúng ta.
Mãi cuối tháng 4 mới ban hành.
Chính vì thế mà nhiều doanh nghiệp.
Cho rằng là không kịp triển khai.
Ý thứ hai là cái tỷ lệ.
Khống chế lãi vay.
Dưới nó thì mới được hưởng.
Cái gọi là không phải tính thuế.
Thì tôi cho rằng là cái tỷ lệ 20% này.
Nó thiếu cơ sở thuyết phục.
Đối với người dân, đối với doanh nghiệp.
Bởi vì là qua soi rọi với các nước.
Trong khối OECD.
Thì người ta khuyến nghị là mức là 10 đến 30%.
Tức là trung bình có thể là 20%.
Như Việt Nam chúng ta đang áp dụng.
Tuy nhiên thì.
Doanh nghiệp Việt Nam chúng ta rất đặc thù.
Họ vay nợ nhiều hơn.
Một phần là do thói quen.
Một phần là do thị trường vốn.
Của chúng ta chưa phát triển.
Tại văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Đã đề xuất lùi thời hạn thực hiện.
Hoặc có thể áp dụng kinh nghiệm quốc tế.
Quy định giao dịch liên kết đặc thù.
Chỉ tính cho giao dịch xuyên biên giới.
Không tính với các giao dịch trong nước.
Đối với các doanh nghiệp trong nước.
Trên thực tế, mức thuế cao đã gây tác động.
Ảnh hưởng đến giá thành sản phẩm bất động sản.
Và khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn.
Chính sách chống chuyển giá.
Mà Nghị định 20 hướng tới.
Cũng như là quan điểm xây dựng chính sách.
Phù hợp với thông lệ quốc tế là đúng.
Nhưng khi áp dụng các thông lệ quốc tế.
Cũng cần phải làm rõ các điều kiện liên quan.
Những tác động để lựa chọn.
Phương án phù hợp, hài hòa.
Không chỉ với Nghị định 20.
Mà nhìn chung trong thực thi pháp luật.
Để thực hiện một quy định mới.
Cần lộ trình rõ ràng, minh bạch.
Hạn chế tối đa ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Hay quá trình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Nếu mà chỉ áp dụng máy móc công nghệ không.
Thì có thể nó lại thành ngược lại.
Thông lệ quốc tế thì thứ nhất là.
Cái tỷ lệ của người ta.
Nó đi kèm với lại cái cách áp dụng.
Các tỷ lệ tính toán thế nào.
Trên con số nào.
Thì nó rất hợp lý.
Thứ hai là.
Đều nhằm đến một cái mục tiêu.
Quan trọng nhất.
Không phải là chặn cái giới hạn vay.
Chi phí vay mà là chặn.
Cái chuyển giá, chặn cái.
Rộng hơn, sâu hơn đấy là cái trốn thuế.
Khi có hai dấu hiệu đấy thì tôi hoàn toàn.
Nhất trí áp dụng nếu như anh.
Có dấu hiệu chuyển giá nhưng đôi khi.
Không làm rõ được thì tôi sẽ áp dụng.
Một cái tỷ lệ để tôi ngăn chặn.
Thế còn nếu như mà không có cái dấu hiệu.
Chuyển giá thì cái tỷ lệ.
Dù cao bao nhiêu cũng không nên điều chỉnh.
Trên thực tế, các nước phát triển.
Như EU, Hoa Kỳ, Hàn Quốc.
Đều có áp dụng quy định này nhưng.
Đang ở mức cao hơn hoặc là bằng 30.
Một số quốc gia trong khối ASEAN.
Đang ở giai đoạn nghiên cứu.
Và có thể áp dụng trong tương lai.
Nhưng tỷ lệ đề xuất cũng ở mức ba mươi.
Trở lên. Đây là mức.
Mà nhiều chuyên gia, các hiệp hội đánh giá.
Là phù hợp với tình hình thực tế.
Hiện nay của Việt Nam.
Thì chúng ta phải hiểu thông lệ.
Quốc tế là cái không.
Bắt buộc. Cái thứ nhất.
Không bắt buộc.
Mà là cái khuyến khích.
Áp dụng như thế nào thì đấy là tùy.
Và ngay cái PEPs chúng ta thấy là mỗi nước.
Trong OECD có nước áp dụng, có nước không áp dụng.
Có nước, mỗi nước áp dụng.
Cũng rất khác nhau. Đấy là một cái.
Chúng ta phải hiểu thông lệ quốc tế.
Tinh thần của chúng ta hội nhập là cố gắng.
Áp dụng cái thông lệ quốc tế.
Nhưng mà cái kết luận quan trọng nhất của các.
Nghiên cứu các nước ASEAN và đặc biệt.
Đối với Việt Nam là trong rất nhiều.
Trường hợp trừ các cái lồng ghép.
Và các cam kết quốc tế như là các FTA chẳng hạn.
Thì cơ bản cái thông lệ.
Quốc tế là cái tính tự nguyện, cái tính đơn phương.
Của Việt Nam là tính quyết định nhất.
Cho nên đây là câu chuyện của chính chúng ta.
Theo ý kiến của các chuyên gia.
Việc sửa đổi những quy định chưa phù hợp.
Là cần thiết nhưng cần rút kinh nghiệm.
Phải có thời gian để cân nhắc thấu đáo.
Để nghiên cứu sửa đổi.
Nguyên tắc thứ nhất là phải làm rõ.
Các yếu tố mang tính kỹ thuật, các ràng buộc.
Tính chi phí thế nào cho hợp lý.
Đặc biệt, đối tượng áp dụng.
Chỉ nên tính với các giao dịch liên kết.
Xuyên biên giới và cân nhắc.
Bảo đảm nguyên tắc đối xử quốc gia.
Với các loại hình doanh nghiệp.
Thứ nhất ấy, trước mắt thì đây là.
Nghị định chúng ta đã làm cho nên.
Là cái tốt nhất là tạm hoãn.
Và có một cái thời gian.
Một thời gian có thể là một năm.
Thì tốt nhất để chúng ta nghiên cứu.
Cái nghị định này. Tinh thần thứ hai của tôi ấy,
Là chúng ta vẫn nên áp dụng.
Đưa cái chuẩn mực, đây là cái tự nguyện.
Chúng ta cái chuẩn mực quốc tế này vào.
Cái thông lệ này.
Thì chúng tôi đề nghị sửa.
Một nội dung rất là cơ bản.
Đó là không áp dụng cái khống chế.
Mức khống chế tỷ lệ 20% này.
Đối với các cái đơn vị.
Mà áp dụng.
Một thuế suất thuế thu nhập doanh nghiệp.
Không có ưu đãi thuế và không có quan hệ liên kết.
Thì không áp dụng.
Và như vậy nếu thế thì người ta chỉ cần.
Trong hướng dẫn kê khai.
Trong hướng dẫn kê khai là cũng hướng dẫn được ạ.
Từ câu chuyện xoay quanh.
Tác động của Nghị định 20.
Các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp.
Bất động sản cũng cần phải tự giật.
Mình vì sự phụ thuộc quá nhiều.
Vào vốn vay ngân hàng, vẫn biết.
Doanh nghiệp muốn lớn thì cũng cần.
Thời gian, thói quen hay nói cách.
Khác là sự yếu kém về năng lực tài chính.
Của doanh nghiệp cần có thời gian.
Để thay đổi, nhưng phụ thuộc vào.
Đòn bẩy tài chính càng lớn thì.
Độ rủi ro cho doanh nghiệp càng cao.
Và càng dễ dẫn đến bong bóng.
Trên thị trường bất động sản.
Doanh nghiệp có lẽ.
Về lâu dài cũng cần phải chủ động hơn.
Tức là ít lệ thuộc hơn vào cái.
Vốn vay ngân hàng.
Ngân hàng về cơ bản là ngân hàng thương mại.
Họ huy động vốn.
Và cho vay cơ bản là ngắn hạn.
Và trung hạn. Còn dài hạn thì.
Thông thường là ít, cho nên doanh nghiệp.
Nên dựa nhiều hơn vào thị trường.
Vốn. Ở đây đặc biệt là thị trường.
Trái phiếu doanh nghiệp.
Một số doanh nghiệp Việt Nam chúng ta đã mạnh dạn phát hành.
Trái phiếu trong nước và quốc tế cũng đã thành công.
Thời gian vừa qua. Tuy nhiên tôi cũng.
Mong là thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Sẽ tiếp tục phát triển.
Trong thời gian tới. Và đấy là.
Một cái định hướng rất là quan trọng trong tương lai.
Đây là một bài học đắt giá.
Và cái này không chỉ.
Đối với Bộ Tài chính đâu mà nói chung các cơ quan.
Chính phủ không chỉ là.
Chậm hay không chỉ là ý kiến.
Và rõ ràng là.
Vấn đề giải trình.
Đây là vấn đề bất cập.
Rất lớn và đặc biệt trong.
Bối cảnh Việt Nam hội nhập muốn trở nên.
Minh bạch hơn, đàng hoàng hơn.
Đúng nghĩa là người lớn hơn.
Trước những vấn đề.
Bất cập phát sinh khi áp dụng Nghị định 20.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Cơ quan quản lý nhà nước cần lắng nghe.
Cân nhắc để đưa ra những hướng dẫn.
Rõ nét hơn và có những điều chỉnh.
Cần thiết về đối tượng áp dụng và.
Mức áp dụng hiện đang là 20.
Có một số quốc gia đã quy định.
Chỉ áp dụng quy định tương tự.
Đối với các doanh nghiệp có giao dịch.
Xuyên biên giới.
Thưa quý vị và các bạn, giải quyết.
Những vướng mắc trong quá trình thực thi.
Pháp luật là hết sức cần thiết.
Việc ban hành cũng như là sửa đổi.
Các quy định, hành lang pháp lý.
Cần được nghiên cứu kỹ lưỡng, lấy ý kiến.
Của các chuyên gia cộng đồng chịu tác động.
Cụ thể với Nghị định 20.
Việc thay đổi và làm rõ những quy định.
Chưa phù hợp, một mặt giúp.
Các doanh nghiệp, người dân thực hiện tốt.
Các nghĩa vụ về nộp thuế của mình.
Mặt khác cũng sẽ tạo điều kiện để doanh nghiệp.
Phát triển sản xuất kinh doanh, đóng góp.
Nhiều hơn nữa cho sự phát triển kinh tế.
Của đất nước.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo.
Được phát vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế.
truyền hình nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội
xin kính chào và hẹn gặp lại